Một phần tuổi trẻ đầy hoài bão và đam mê, và họ luôn giữ một tình yêu thủy chung, tình yêu nước Nga. Xin được cảm ơn cuộc đời, những năm tháng đã qua, những chặng đường phía trước. Tôi không biết mình một trung niên hay chàng trai 20 thuở trước, chỉ thấy lòng trĩu nặng những ân tình. Trong phần tin quốc tế, Anh muốn sớm thống nhất các nguyên tắc chung về Brexit với EU. Bắc Kinh, Trung Quốc nỗ lực cải thiện chất lượng không khí. Thủ tướng Anh Theresa May ngày 6 tháng 11 bày tỏ mong muốn Anh và Liên minh châu Âu EU sớm nhất trí những nguyên tắc chung của mọi thỏa thuận chuyển tiếp Anh rời khỏi EU hay còn gọi là Brexit.
Phát biểu trước các lãnh đạo doanh nghiệp tại hội nghị ở London, bà May cho biết các doanh nghiệp nên thoải mái khi biết rằng họ sẽ có thể hoạt động trên cùng nền tảng như hiện nay trong giai đoạn thực hiện thỏa thuận.
Tuy nhiên, Thủ tướng Theresa May từ chối cho biết bà có tin rằng những chi tiết của một thỏa thuận thương mại đầy đủ sẽ được nhất trí trong tháng 10 năm 2018 hay không.
Tiến trình đàm phán Brexit diễn ra chậm chạp trong 2 năm, gây lo ngại về khả năng Anh rời khỏi EU vào tháng 3 năm 2019 mà không đạt được thỏa thuận nào, dẫn đến rối loạn kinh tế và pháp luật.
Nguyên nhân vụ xả súng kinh hoàng tại nhà thờ bang Texas có liên quan tới sức khỏe tâm thần của hung thủ, chứ không phải vấn đề súng đạn. Đó là nhận định mới được Tổng thống Mỹ Donald Trump công bố.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết kết quả điều tra ban đầu cho thấy.
Thủ phạm là một kẻ loạn trí và gặp nhiều vấn đề. Ông nêu rõ sức khỏe tâm thần là vấn đề của nước Mỹ cũng như của nhiều nước trên thế giới, đồng thời khẳng định vụ xả súng này không liên quan tới vấn đề sở hữu súng đạn. The Japanese people are thriving. The cities are vibrant, and you've built one of the world's most powerful.
Hung thủ được xác định là một nam giới, sinh năm 1991. Tên này mang theo súng trường tấn công, tiến vào nhà thờ địa phương và xả súng giết chết 26 người và làm 20 người khác bị thương. The shooter was a white male armed with a Ruger AR rifle, dressed in all-black tactical gear and
Người dân địa phương bắn trả và sau đó tên này chạy trốn. Hắn đã được tìm thấy thiệt mạng trên xe ô tô gần đó.
Nguyên nhân cái chết và động cơ của hung thủ vẫn đang được điều tra.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc vừa thông qua một loạt biện pháp nhằm khắc phục tình trạng ô nhiễm không khí ở thành phố này, hiện đã được nâng lên mức báo động vàng trong 2 ngày qua.
Theo những biện pháp mới, Sở Nhà ở, Phát triển Đô thị và Nông thôn của Bắc Kinh đã tiến hành kiểm tra hơn 2.000 công trường xây dựng và 62 địa điểm không đáp ứng những tiêu chuẩn về kiểm soát ô nhiễm.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải của thành phố đã phạt hơn 3.000 trường hợp xe tải chở vật liệu xây dựng trái phép và chặn hơn 1.500 phương tiện giao thông có lượng khí thải cao không cho đi vào thành phố.
Theo Trung tâm Giám sát Môi trường thành phố Bắc Kinh, mức độ ô nhiễm không khí ở thủ đô của Trung Quốc đã đạt mức cao nhất trong ngày 6 tháng 11 và tình trạng này sẽ được cải thiện từ đêm 7 tháng 11 do ảnh hưởng của một đợt không khí lạnh. Recent surveys show the majority of people in China's biggest cities have little faith that polluted air will improve in the next 5 years. Despite pledges coming out of the
Chất lượng không khí tại miền Bắc Trung Quốc thường xấu đi vào cuối mùa thu và mùa đông hàng năm, một phần là do tại khu vực này ít gió và sự gia tăng lượng khí thải từ các nguồn phát nhiệt.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.